Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết tính đến hết ngày 15 tháng 11 mới chỉ có gần 1 triệu xe ô tô trên cả nước.
Dán thẻ thu phí tự động không dừng. Con số này mới chỉ bằng 1/4 số phương tiện trong cả nước.
Trong số phương tiện đã gián thẻ, chỉ có hơn 47% nạp tiền để sử dụng dịch vụ.
Nguyên nhân của việc chậm triển khai gián thẻ thu phí tự động, ngoài thói quen sử dụng tiền mặt còn phổ biến.
Thì do hiện nay chỉ ngân hàng BIDV chấp nhận miễn phí chuyển tiền liên ngân hàng.
Để khuyến khích khách hàng nạp chuyển tiền sử dụng dịch vụ, các ngân hàng khác vẫn đang trong quá trình xem xét.
Việc gián thẻ thu phí tự động đang được miễn phí, song theo quyết định số 19.
Từ ngày 31 tháng 12 năm 2021 trở đi, chủ phương tiện phải trả phí gắn thẻ cho nhà cung cấp dịch vụ.
Để tăng số lượng người dân gián thẻ thu phí tự động, lãnh đạo Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết.
Sau ngày 31 tháng 12 năm 2020, khi hoàn tất lắp đặt thu phí tự động không dừng trên cả nước.
Cơ quan chức năng sẽ tăng cường hơn nữa.
Việc xử phạt xe ô tô đi vào làn thu phí tự động không dừng theo nghị định số 100 của Chính phủ.